Trước những vấn đề phức tạp trên Biển Đông, nhưng những ngày qua, ngư dân miền Trung nói chung và Đà Nẵng nói riêng vẫn tự tin vươn khơi bám biển, tranh thủ đánh bắt cá.
Những hoạt động này không những là góp phần phát triển kinh tế xã hội mà còn thể hiện quyết tâm gìn giữ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong những ngày qua, tàu thuyền đánh bắt xa bờ của ngư dân miền Trung nói chung và Đà Nẵng nói riêng vẫn ra vào tấp nập.
Ngư dân tranh thủ thời tiết thuận lợi để vươn khơi, khai thác hải sản.
Đặc biệt, đối với các tàu trở về từ ngư trường truyền thống Hoàng Sa, các tàu cá của ngư dân miền Trung vẫn đánh bắt bình thường.
Theo Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang, số lượng tàu thuyền, hàng hóa qua cảng quý 1 năm 2020 đạt gần 5.000 lượt.
So với cùng kỳ năm trước tăng hơn mười một.
Riêng trong nửa đầu tháng 4 vừa qua, có hơn 600 tàu cập cảng bốc dỡ hải sản, đạt trên 75% so với cùng kỳ năm 2022.